Đoàn công tác của Bộ Tư pháp do đồng chí Lê Thành Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Quảng Nam về công tác tư pháp và thi hành án dân sự trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Lê Thành Long đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Nam trong phát triển kinh tế xã hội cũng như trong công tác tư pháp và thi hành án dân sự trong thời gian qua.
Và nhấn mạnh các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương cần quan tâm hơn nữa đến công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật.
Ngành tư pháp tỉnh cần chú trọng đến công tác rà soát, thẩm định nhằm nâng cao chất lượng nội dung, văn bản, tránh những sai sót phát sinh trong quá trình triển khai thực hiện.
Tiếp tục đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ, từng bước kiện toàn bộ máy tổ chức ngành tư pháp ở địa phương, đồng thời cần tăng cường công tác chỉ đạo, phối hợp đồng bộ, chặt chẽ giữa các cơ quan liên quan trong quá trình triển khai thực hiện nhiệm vụ.